Táo tợn, chúng sử dụng xe ô tô di chuyển khắp các tỉnh Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ để thực hiện hành vi phạm tội.
Kết quả, hắn và những người em của mình đều đã phải đứng trước vành móng ngựa.
Ngày 30 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương mở phiên tòa sơ thẩm xét xử băng nhóm trộm cắp tài sản chuyên nghiệp.
Liên tỉnh do đối tượng Trần Phú và đồng bọn thực hiện. Bốn bị cáo trực tiếp tham gia các vụ trộm bao gồm Trần Phú, Trần Hưng, Danh Duy Khương và Trần Thanh Sang.
Bị truy tố và xét xử ở khung hình phạt cao nhất của tội danh này, theo quy định tại khoản 4, điều 173 Bộ Luật Hình sự.
Theo đó, Trần Phú bị tuyên mức án 14 năm tù giam, Danh Duy Khương bị tuyên mức án 12 năm 6 tháng tù giam, Trần Hưng và Trần Thanh Sang cùng bị tuyên mức án 12 năm tù giam.
Riêng bị cáo Danh Thị Hồng Thúy bị kết tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Theo quy định tại Điều 323 Bộ Luật Hình sự, bị tuyên mức án 12 tháng tù cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, đối tượng Phú đã rủ Hưng, Sang và Khương đi trộm cắp tài sản, bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Phú và Sang chuẩn bị công cụ gây án gồm kim cộng lực, kim bấm, tuyếp sắt, tua vít, máy cắt điện.
Hưng là người điều khiển xe ô tô chở Phú, Sang và Khương đi tìm nhà nào sơ hở để.

Về trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, mang tính chất là đặc biệt nghiêm trọng, xảy ra trên địa bàn lên các tỉnh gồm Bình Dương, Bình Phước và Tây Ninh.
Trong vòng 40 ngày.
Các bị cáo đã thực hiện liên tục là 12 vụ chiếm đoạt nhiều tài sản có giá trị với tổng giá trị tài sản định giá là hơn 834 triệu đồng.
Các bị cáo trong vụ án này thì là có quan hệ gia đình và thân thiết. Các bị cáo là những đối tượng mà không có nghề nghiệp ổn định.
Vì sao vụ án này được đánh giá là đặc biệt nghiêm trọng?
Các đối tượng trong vụ án bị truy tố ở khung hình phạt cao nhất về tội trộm cắp tài sản quy định trong Bộ luật hình sự.
Phải lật dở từng trang hồ sơ trong quá trình phá án này mới thấy được tính chuyên nghiệp của băng nhóm do Trần Phú cầm đầu.
Hàng loạt các vụ án trộm cắp liên tỉnh được thực hiện với tần suất dày đặc, với cùng thủ đoạn đã được làm rõ.
Hồ sơ về băng nhóm trộm cắp tài sản này được mở đầu bằng vụ trộm ở một địa bàn xa trung tâm của huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Sáng ngày 25 tháng 12 năm 2020, anh Tuấn, chủ cửa hàng điện thoại di động Tuấn Mobile, sau khi thức dậy đã bàng hoàng phát hiện toàn bộ đồ đạc trong cửa hàng có dấu hiệu bị lục lọi. Phần lớn tài sản có giá trị trong cửa hàng đã bị mất trộm. Ước tính thiệt hại gần 200 triệu đồng. Lúc khoảng 2 giờ đêm ấy, thì vợ tôi thì có nghe tiếng động. Lúc đó thì có đi ra ngoài nhưng mà thấy không có cái hiện tượng gì hết. Thế đến sáng ngày hôm sau lúc khoảng hơn 6 giờ, khoảng 6 giờ 15 gì đấy, thì tôi thức dậy. Thì tôi mới, cũng như mọi ngày thì tôi mới đi ra ngoài, tôi chuẩn bị mở cửa hàng để bán hàng. Thì khi mà đi ra ngoài cửa hàng thì tôi thấy các cái tủ rồi điện thoại thì bị mất, rồi tủ thì bị cậy ra và thấy nó lộn xộn hết lên. Đi kiểm tra lại thì đã nhìn thấy mất điện thoại và thẻ cào gồm cả tiền lẻ với tiền đang để sẵn ở trong tủ. Thì tôi mới đi vào trong nhà, tôi đi ở cửa trước thì không thấy mở, thì tôi mới đi kiểm tra hết ở trong nhà thì phát hiện ra là cái cửa sổ ở bên hông nhà là bị cắt. Đây là những hình ảnh camera tại cửa hàng Tuấn Mobile được các điều
phần lớn tài sản có giá trị trong cửa hàng đã bị mất trộm
Vết bại sợi và dấu vết công cụ cắt bẻ của kim loại của đối tượng để lại. Trong hồ sơ vụ án cũng lưu giữ hình ảnh về chiếc ô tô 7 chỗ hiệu Captiva màu đen.
Đỗ gần cửa hàng điện thoại Tuấn Mobile vào đêm ngày 24 dạng sáng ngày 25 tháng 12 năm 2022.
Kiểm tra camera của các hộ dân ở hai bên đường cho thấy chiếc xe ô tô này đã xuất hiện.
Ở khu vực xung quanh hiện trường nhiều lần vào thời điểm khác nhau trong khoảng 2-3 ngày trước khi xảy ra.
Cơ quan điều tra nhận định chiếc xe ô tô màu đen xuất hiện gần hiện trường vụ án không phải là ngẫu nhiên, tình cờ.
Nhiều khả năng có mối liên hệ với đối tượng thực hiện vụ trộm tại cửa hàng Tuấn Mobile.
Như vậy, vụ án không thể do một đối tượng đơn độc thực hiện.
Mà phải gồm một nhóm đối tượng có sự quan sát.
Thăm dò địa bàn từ trước, có sự phân công phân việc rõ ràng cho từng người. Khi đến hiện trường thì đã đánh giá là đây là một nhóm đối tượng, có đối tượng canh giữ ở ngoài và có đối tượng đột nhập vào bên trong. Những đối tượng này là đối tượng chuyên nghiệp và xác định là có nhiều tiền án tiền sự về cái tội trộm này.
Băng nhóm này khả năng là trộm chuyên nghiệp nên phòng hình sự đã chủ động xác lập cái chuyên án lấy bí số là 173B để tổ tập trung lực lượng đấu tranh.
Làm thế nào để trong một thời gian ngắn là phải bắt được cái băng nhóm trộm này.
Một trong những hướng đi quan trọng trong hồ sơ dự án này.
Là việc lần theo người chủ sở hữu chiếc xe Captiva 7 chỗ màu đen mang biển số 51F.
Quá trình điều tra cho thấy đứng tên sở hữu chiếc xe ô tô này là một người đàn ông có địa chỉ thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Làm việc với cơ quan điều tra, ông ta cho biết chiếc xe ô tô đã được bán lại cho một người.
Có tên là Trần Hưng, sinh sống ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Tra cứu trên tàng thư quốc gia, Trần Hưng là một công dân bình thường.
Chưa có tiền án tiền sự, cũng không nằm trong diện theo dõi nghiệp vụ của công an địa phương.
Tuy nhiên, điểm đáng lưu ý trong hồ sơ của Hưng là Hưng có hai người em có nhân thân rất xấu.
Một người là Phú có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đang bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai truy nã, cũng về tội trộm cắp tài sản.
Một người khác có tên là Trần Quý cũng có 3 tiền án về tội danh này.
Một hướng điều tra được triển khai song song chính là lần theo đường đi của các tài sản tăng vật của vụ án.
Với một số lượng lớn điện thoại, sim thẻ chúng sẽ được tiêu thụ.

Một thời gian xác minh, cơ quan điều tra phát hiện có một người phụ nữ sinh sống trên địa bàn huyện Củ Chi.
Hiện đang sử dụng một trong những chiếc sim và nạp thẻ là những tài sản của cửa hàng Tuấn Mobile bị mất trộm.
Làm rõ danh tính của người này thì được biết chị ta chính là vợ của Trần Phú, mà Trần Phú chính là em trai của người đàn ông có tên là Trần Hưng.
từ vợ trần phú bắt đầu chúng tôi mới dựng lên được các loại lịch
Trần Phú bắt đầu chúng tôi mới dựng lên được cái lai lịch.
Là Trần Phú, Trần Hưng, và gắn với cái hình ảnh mà chúng tôi thu được cái camera tại hiện trường cái vụ trộm á.
Đặc điểm của chiếc xe gây án thì xác định lại rõ là Trần Phú Trần Hưng có chiếc xe này.
từ một cái nạp tiền g managerial camera tôik holasát
tầng điện thoại lên cái fometer cao thì nó chiếm đọt được
Rồi tới cái phương tiện gây án mà hình ảnh camera khi gây án thu lại được.
Thì chúng tôi đã xác định được đây là băng nhóm này thực hiện cái vụ trộm trên.
Tuy nhiên mà để mà gắn những cái vụ trộm mà chúng đã thực hiện trên địa bàn tỉnh Bình Dương giao cho nhóm này thì nó khó.
Tại vì thật ra 7 cái vụ trộm Bình Dương nó không có để lại một cái chứng cứ vật chất nào hết.
Bằng giác quan nghề nghiệp và kinh nghiệm điều tra, lực lượng hình sự công an Bình Dương phán đoán.
Về việc nhóm đối tượng này không chỉ là thủ phạm của vụ trộm tại cửa hàng Tuấn Mobile ở Dầu Tiếng.
Mà còn là tác giả của 7 vụ trộm khác xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Dương thời gian gần đây.
Tuy nhiên, chứng cứ vật chất để kết tội các đối tượng không có.
Những trang hồ sơ vụ án về chuyên án này vì thế được nối dài thêm.
Quay trở lại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, nơi các đối tượng đăng ký hộ khẩu thường trú.
Được biết các đối tượng Phú, Trần Hưng thường xuyên vắng mặt tại địa phương.
Di biến động của những con người này hết sức phức tạp.
Cơ quan điều tra cũng nhận định.
Sau những chuyện này, rất có thể các đối tượng đã di chuyển tới một địa bàn khác.
Để trốn tránh sự quan sát của lực lượng chức năng.
Đồng thời tìm kiếm một nơi mà chúng cho là an toàn.
Để tiêu thụ các tài sản đã trộm cắp được.
Về thành phố xong rồi đi Long An.
Còn hướng đến của đối tượng cũng từ hướng đó lên.
Cho nên là xác định nhóm đối tượng sau khi thực hiện xong là đã tẩu thoát về địa bàn Long An.
Cái khó khăn trong công tác là truy tìm bắt giữ đối tượng.
Là đối tượng này nó không sử dụng là một số điện thoại nhất định.
Nó không có cư trú ở một nơi nhất định.
Các đối tượng là thường xuyên di chuyển liên tục.
Các trinh sát có khi theo tới sát nút đối tượng.
thì lại đi đến nơi đó để tránh sát đối tượng
Các đối tượng là đã có kinh nghiệm trong việc thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Nên bởi vậy là rất tinh vi xảo quyệt, rất là manh động.
Quá trình dòng giã theo dõi băng nhóm đối tượng này.
Cơ quan điều tra đã phối hợp công an các tỉnh thành khác.
Thì phát hiện vẫn cùng thủ đoạn Trần Phú và đồng bọn.
Còn gây ra nhiều vụ trộm cắp liên tỉnh từ Bình Dương, Bình Phước và Tây Ninh.
Trước đó, các đối tượng đã gây ra hàng loạt các vụ.
Dọc các tỉnh miền Tây Nam Bộ, trải dài từ Long An đến Cần Thơ.
Nhật ký trinh sát của tổ công tác gồm 6 người.
Được phân công lên đường từ Long An và các tỉnh miền Tây.
Để lần theo dấu vết của băng trộm được ghi lại tỉ mỉ từng ngày.
Mỗi cung đường nghi ngờ có sự xuất hiện của đối tượng.
Đã được các trinh sát rà soát kỹ lưỡng.
Một nội dung quan trọng được gửi cho ban chuyên án.
Sau đó được xem là mấu chốt để quyết định phá án.
Đó chính là phát hiện bóng dáng của một chiếc xe Captiva màu đen tại tỉnh Tiền Giang.
Tổ công tác đã tiến hành là rà soát, truy xét, tìm kiếm.
Tất cả các địa điểm mà có khả năng đối tượng sẽ lui tới.
Gồm là các cái nhà nghỉ, các cái quán ăn, các quán cà phê.
Trong đó là chú ý quan sát cái phương tiện di chuyển của đối tượng.
Sau khoảng 5-6 giờ tìm kiếm.
Thì tổ công tác phát hiện đối tượng đang di chuyển trên đường quốc lộ 1A.
Đoạn gần ngã ba Trung Lương.
Tổ công tác tiến hành bám sát các đối tượng.
Các đối tượng rẽ vào một cái nhà nghỉ.
Ở cạnh đây, ngay ở cạnh quốc lộ 1A.
Khi mà xác định được các đối tượng đã vào trong nhà nghỉ đã thuê phòng.
Thì tổ công tác cử ba đồng chí.
Để giám sát, theo dõi đối tượng.
Sau khi xác định đối tượng vào nhà nghỉ thuê phòng.
Tổ công tác cử 3 trinh sát thực hiện giám sát các di biến động của đối tượng.
Một tổ khác gồm 7 người đến công an Tiền Giang liên hệ công tác.
Và đưa ra các phương án bắt giữ đảm bảo an toàn.
Trong khoảng một tiếng sau khi làm việc.
Chủ nhà nghỉ đã báo tin cho tổ công tác.
Các đối tượng đã lên giường nghỉ.
Ngay lập tức tổ công tác chia thành hai mũi.
Tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Sau khi là đã khống chế được các đối tượng.
Qua kiểm tra giấy tờ tùy thân trên người các đối tượng.
Thì xác định đây là các đối tượng.
Mà ban chuyên án đang theo dõi, đang cần tìm.
Rất là nhiều các cái vật chứng, đồ vật tài liệu liên quan đến cái vụ án.
Ngay sau khi bắt thì tổ công tác tiến hành là di lý các đối tượng.
Từ thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Về thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Để tiến hành đấu tranh khai thác.
Và truy xét mở rộng vụ án.
Những cái tài liệu vật chứng quan trọng nữa là.
Các cái điện thoại mà thu giữ được của bị cáo Hưng.
Và thu giữ được của bị cáo Trần Phú.
Là những cái điện thoại mà các bị cáo chiếm đoạt được.
Trong cái vụ trộm ở là cửa hàng Tuấn Mobile.
Ở thị trấn, ở huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Thì các bị cáo là thấy điện thoại này là rất là tốt.
Cho nên là giữ lại để xài.
Ngoài ra thì trong căn cứ vào lời khai của các.
cơ quan điều tra cơ quan điều tra

Như là VietNet đã phối hợp.
Là đi truy tìm lại những cái vật chứng.
Mà do các bị cáo đã vứt bỏ.
Từ lời khai của các đối tượng.
Dấu vân tay thu thập được ở hiện trường.
Kết quả giám định ADN.
Và đặc biệt là dữ liệu camera an ninh.
Của nhà các bị hại.
Các đối tượng đã buộc phải khai nhận.
Cùng nhau thực hiện hai vụ trộm.
Tại xã Minh Tân, huyện Dầu Tiếng.

Vụ trộm tại xã An Lập, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Một vụ trộm tại xã An Bình, huyện Phú Giáo.
Một vụ trộm tại huyện Bầu Bàng.
Và nhiều vụ trộm khác.
Tại các tỉnh Bình Phước, Tây Ninh.
Hầu hết trong các vụ trộm này.
Phú giữ vai trò chính.
Là người rủ các đối tượng chuẩn bị công cụ phương tiện gây án.
Lựa chọn địa điểm.
Trực tiếp đột nhập vào nhà.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Chỉ đạo tiêu thụ và quyết định việc ăn chia.
Đối tượng Trần Thanh Sang là người hỗ trợ đắc lực cho Phú.
Trong toàn bộ quá trình phạm tội.
Cùng Phú trực tiếp cắt hàng rào.
Đột nhập vào nhà.
Trần Hưng là người lái xe ô tô.
Chở các bị cáo từ Long An sang các tỉnh.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng thời làm nhiệm vụ đứng ngoài cảnh giới.
Đối tượng Danh Duy Khương.
Cũng là kẻ có vai trò đồng phạm giúp sức.
Trong việc lái xe ô tô.
Khuân vác tài sản trộm cắp.
Danh Thị Hồng Thúy.
Tuy không trực tiếp tham gia trộm cắp tài sản.
Nhưng lại là người trực tiếp tiêu thụ.
hai mươi hai hai chỉ vàng mười tám k
Là tang vật trong một vụ án.
Do Phú và đồng bọn trộm cắp được.
Ở Châu Thành, Bình Phước.
Tổng giá trị tài sản mà Thúy tiêu thụ.
là 85.645.380 đồng.
Các bị cáo thành khẩn khai báo.
Nhưng mà ở cái mức độ hạn chế.
Còn đối với bị cáo Danh Thị Hồng Thúy.
Thì có thái độ thành khẩn khai báo.
Và tỏ ra ăn năn hối cải về hành vi phạm tội của mình.
Bị cáo Danh Thị Hồng Thúy.
Thì là phạm tội lần đầu.
Và thuộc trường hợp ít nghiêm trọng.
Về tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Thì các bị cáo Trần Phú, Trần Hưng.
Trần Thanh Sang và Giang Duy Khương.
Là phạm tội từ 2 lần trở lên.
Có một điều đặc biệt trong vụ án này.
Các đối tượng tham gia băng nhóm trộm cắp tài sản.
Đều có mối quan hệ ruột thịt họ hàng.
Phú có anh là Trần Hưng.
Có vợ là Danh Thị Hồng Thúy.
Danh Duy Khương là anh ruột của Danh Thị Hồng Thúy.
Và Trần Thanh Sang là bạn của Khương.
Những đối tượng không nghề nghiệp.
Không công ăn việc làm ổn định.
Lại muốn có tiền tiêu xài.
đã tụ lại với nhau.
Hình thành nên một băng trộm gia đình.
từ tháng mười một năm hai nghìn hai mươi đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
phú đã tự nhiên tạo ra một băng trộm gia đình
Phú cùng với Hưng, Giang, Khương.
Đã thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn các tỉnh Bình Dương, tỉnh Bình Phước.
Và tỉnh Tây Ninh.
Phú và Hưng thực hiện 12 vụ.
Với tổng giá trị tài sản.
Bị chiếm đoạt là 834 triệu đồng.
Sang và Khương tham gia 11 vụ.
Với tổng giá trị tài sản chiếm đoạt.
Là gần 800 triệu đồng.
Như vậy chỉ trong một thời gian.
Từ một vụ trộm xảy.
Ra tại một xã vùng sâu của huyện Dầu Tiếng.
Hồ sơ của chuyên án mang bí số.
Đã mở rộng tới 12 vụ trộm.
Trải dài ở nhiều tỉnh thành.
Thuộc miền đông vùng Tây Nam Bộ.
Thành công của chuyên án này chính là việc.
Chứng minh đầy đủ hành vi phạm tội của băng nhóm này.
Không để sót người lọt tội.
Tội danh và hình phạt đã tuyên với các đối tượng.
Đúng với tính chất hành vi phạm tội của chúng.
Phù hợp với.
Nhân thân, thái độ khai báo của từng người.
Vừa đảm bảo tính trừng trị.
Răn đe giáo dục và phòng ngừa chung.
Kính thưa quý vị khán giả.
Trong vụ án băng trộm gia đình này.
Bị cáo Trần Phú, kẻ cầm đầu.
Đã có nhiều tiền án.
Mặc dù biết hành vi trộm cắp tài sản.
Là vi phạm pháp luật và sẽ bị trừng trị nghiêm minh.
Nhưng Phú vẫn rủ rê lôi kéo.
Người thân cùng thực hiện hành vi.
Để rồi tất cả đều phải trả giá.
Một vụ án mà có tới.
Bốn bị cáo đều phải đứng trước vành móng ngựa.
Là người thân trong một gia đình.
Thực sự là một nỗi đau rất lớn.
Bài học cảnh tỉnh từ vụ án này.
Mặc dù không được ghi lại trong những trang hồ sơ.
Nhưng là nỗi trăn trở của rất nhiều cán bộ.
Thuộc các cơ quan tiến hành tố tụng.
Chương trình hồ sơ vụ án tuần này.
Cũng xin được kết thúc tại đây.